Thưa quý vị, vào sáng ngày 9 tháng 4, Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can 6 nhóm.
Để điều tra về tội gây dối trật tự công cộng tại một quán ăn trên địa bàn.
Vào khoảng 19 h 30 phút ngày 6 tháng 4, ông Trần Sường Phấn cùng với gia đình và một số người bạn đến quán Tám Lúa để ăn tối.
Do có bức xúc từ trước, bà Nguyễn Thị Út Liên là vợ của ông Phấn đã có hành vi dùng tay đánh nhân viên của quán.
Lúc này những người đi cùng ông bà Phấn bắt đầu lao vào đánh đấm nhóm nhân viên phục vụ của quán.
Sau khi tiếp nhận được tin báo, lực lượng công an đã xuống hiện trường xác minh, làm việc với các đối tượng liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi tụ tập đánh nhau gây mất an ninh trật tự công cộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Trọng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự gây dối trật tự công cộng.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Út Liên, Nguyễn Thị Vũ Linh, Giàng Ngọc Tuệ, Nguyễn Thị Bảo Yến, Trương Văn Cường, Lê Quốc Bảo để tiếp tục điều tra và xử lý.